Tổng kết 30 năm đổi mới, Đảng tiếp tục khẳng định xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, nhiệm vụ sống còn trong toàn bộ sự nghiệp cách mạng. Đảng phải thường xuyên tự đổi mới, tự chỉnh đốn, coi đây là quy luật tồn tại và phát triển của Đảng.
Đảng ta luôn nhấn mạnh vấn đề giữ vững bản chất cách mạng và khoa học, xây dựng Đảng vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức, có phương thức lãnh đạo khoa học.
Trong thời gian qua, công tác xây dựng Đảng về chính trị tư tưởng đã có nhiều chuyển biến tích cực, nhận thức được nâng cao hơn, tư duy được đổi mới hơn, tư tưởng được thống nhất hơn, thể hiện ở việc đã tạo được sự nhất trí trong Đảng, sự đồng thuận trong xã hội đối với những vấn đề lớn, cơ bản trong quá trình tiến hành công cuộc đổi mới, công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại hội 12 nhấn mạnh công tác xây dựng Đảng về đạo đức. Đây là điểm mới rất quan trọng.
Sự bổ sung này cho thấy Đảng đã nhìn thẳng, xuất phát từ thực tế tình hình hiện nay với quyết tâm giải quyết triệt đề và quan trọng là rất được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Đây không phải lần đầu tiên Đảng đặt vấn đề xây dựng Đảng về đạo đức, nhưng là lần đầu tiên xây dựng Đảng về đạo đức được đặt lên ngang tầm với xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Mục tiêu xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức thực chất là để nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Trước âm mưu diễn biến hòa bình, nguy cơ tự diễn biến, tự chuyển hóa, xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức là nhiệm vụ cần thiết, cấp bách.
Hai trong sáu nhiệm vụ trọng tâm của nhiệm kỳ Đại hội 12 cũng được xác định là tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tập trung xây dựng đội.
Ngũ cán bộ, nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược đủ năng lực, phẩm chất và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Tập trung xây dựng con người về đạo đức, nhân cách, lối sống, trí tuệ và năng lực làm việc, xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh.
Nền tảng quan trọng để xây dựng Đảng về chính trị trước hết là.
Kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, vận dụng sáng tạo và phát triển phù hợp với thực tiễn Việt Nam.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới, kiên định những vấn đề có tính nguyên tắc trong công tác xây dựng Đảng.
Không ngừng nâng cao năng lực cầm quyền của Đảng, năng lực hoạch định đường lối, chính sách phù hợp với quy luật khách quan, đặc điểm của Việt Nam.
Nâng cao bản lĩnh chính trị và trình độ trí tuệ của toàn Đảng và của mỗi cán bộ đảng viên, trước hết của cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Không giao động trong bất kỳ tình huống nào, dù khó khăn đến đâu cũng chủ động vượt qua, luôn giữ vững bản chất cách mạng của Đảng.
Không để ảnh hưởng tác động xấu đến sự phát triển của đất nước và cuộc sống của nhân dân.
Xây dựng Đảng về tư tưởng với nền tảng là chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh để nâng cao nhận thức về chủ nghĩa xã hội, về xây dựng Đảng cầm quyền.
Qua đó, làm cho tư tưởng của cán bộ đảng viên phù hợp với tư tưởng của Đảng, thống nhất cao và tin tưởng vào đường lối chủ trương của Đảng.
Xuất phát từ phương châm lý luận kết hợp với thực tiễn, tổng kết thực tiễn, công tác tư tưởng phải bảo đảm tính thuyết phục.
Trên cơ sở lý luận, thực tiễn chính xác, khoa học, thiết thực.
Xây dựng Đảng về tư tưởng không chỉ có tác động tích cực đối với việc xây dựng, phát triển đường lối, nhiệm vụ chính trị mà có ý nghĩa quan trọng đối với toàn bộ các mặt xây dựng Đảng.
Xây dựng Đảng về tổ chức là xây dựng hệ thống tổ chức, bộ máy của hệ thống chính trị, Đảng, nhà nước, mặt trận, các đoàn thể chính trị xã hội.
Từ trung ương đến cơ sở thật sự khoa học, tinh gọn, hiệu quả.
Xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên có đủ phẩm chất, bản lĩnh và năng lực để luôn có nhận thức đúng, nhanh nhạy, sáng tạo.
Xây dựng tổ chức cơ sở đảng, đảng viên từ các tri bộ thật sự trong sạch vững mạnh, đủ sức chiến đấu và lãnh đạo.
Tổ chức thực hiện thắng lợi mọi đường lối, chủ trương và các nghị quyết của Đảng, thực hiện bảo vệ chính trị nội bộ.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 10 đã khẳng định.
Thực hiện đúng các nguyên tắc tổ chức và hoạt động của Đảng.
Xây dựng, kiện toàn hệ thống tổ chức, làm rõ chức năng, nhiệm vụ, mối quan hệ, thẩm quyền, trách nhiệm của mỗi tổ chức.
Bảo đảm bộ máy tinh gọn, có hiệu lực, hiệu quả.
Đặc biệt chú trọng nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở đảng.
Gắn xây dựng tổ chức cơ sở đảng với xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở.
Điều lệ Đảng do Đại hội Đảng lần thứ 11 thông qua cũng khẳng định.
Đảng là một tổ chức chặt chẽ, thống nhất ý chí và hành động.
Lấy tập trung dân chủ là nguyên tắc tổ chức cơ bản.
Thực hiện tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách, thương yêu đồng chí, kỷ luật nghiêm minh.
Đồng thời thực hiện các nguyên tắc tự phê bình và phê bình.
Đoàn kết trên cơ sở cương lĩnh chính trị và điều lệ đảng.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, đảng hoạt động trong khuôn khổ hiến pháp và pháp luật.
Hồ Chí Minh cũng đã khẳng định.
Người cách mạng phải có đạo đức.
Không có đạo đức thì dù tài giỏi mấy cũng không lãnh đạo được nhân dân.
Đạo đức không chỉ thể hiện các giá trị chuẩn mực đạo đức.
Mà còn thể hiện trình độ, xu hướng nhận thức và chi phối hành vi của mỗi người.
Xây dựng Đảng về đạo đức là xây dựng đạo đức cách mạng.
Là suốt đời phấn đấu vì sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đặt lợi ích của quốc gia, dân tộc, của nhân dân lên trước lợi ích của cá nhân.
Đối với các tổ chức đảng và từng cán bộ đảng viên.
Tăng cường xây dựng Đảng về đạo đức là không quan liêu, lãng phí, tham ô.
Là cần kiệm liêm chính, trí công vô tư.
Có lối sống khiêm tốn, giản dị, trung thực.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực học tập lý luận.
Rèn luyện chuyên môn, nâng cao trình độ về mọi mặt.
Đó cũng chính là giải pháp cơ bản nhất hiện nay.
Để củng cố và tăng cường đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Tiếp tục tạo dựng niềm tin trong nhân dân.
Về học tập tấm gương Hồ Chí Minh.
Đến nay đã 4 kỳ đại hội, qua 3 kỳ đại hội 9, 10.
Đã nhận được sự hưởng ứng, sự tham gia tích cực của đông đảo cán bộ.
Đảng viên và nhân dân đã đạt được những kết quả bước đầu quan trọng.
Đã xác định đây vừa là nhiệm vụ có ý nghĩa cấp bách trước mắt.
Vừa có ý nghĩa cơ bản, lâu dài.
Trong nhiệm kỳ đại hội 12 này.
Với quyết tâm cao từ các đồng chí trong Bộ Chính trị.
Với chủ trương triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả trong toàn đảng, toàn dân.
Việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Sẽ góp phần thực hiện thành công mục tiêu xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Từ nhiệm kỳ đại hội 11.
Việc ban hành và ý chí quyết tâm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 11.
Về xây dựng Đảng đã tạo nên một sức mạnh chính trị.
Tinh thần, củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng.
Tăng cường uy tín của Đảng với nhân dân.
Báo cáo chính trị trình Đại hội 12.
Đánh giá việc thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 11.
Về xây dựng Đảng đã đạt được những kết quả bước đầu quan trọng.
Tạo chuyển biến tích cực trong hệ thống chính trị.
Góp phần cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe.
Từng bước ngăn chặn và đẩy lùi tiêu cực, suy thoái trong Đảng.
Góp phần siết lại kỷ luật, kỷ cương trong Đảng.
Tuy nhiên, tình trạng suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, đạo đức, lối sống, tình trạng tham nhũng.
Lãng phí chưa được ngăn chặn đẩy lùi.
Công tác xây dựng Đảng vẫn đứng trước những thách thức không nhỏ.
Có tác động trực tiếp tới uy tín của Đảng.
Năng lực lãnh đạo của Đảng, sức mạnh của Đảng.
Vai trò lãnh đạo cầm quyền của Đảng.
Chính vì vậy, Đại hội 12 của Đảng đã kế thừa.
Tiếp tục nhấn mạnh đưa việc xây dựng Đảng về đạo đức.
Lên một vị trí mới.
Xây dựng Đảng về đạo đức là một tư duy mới.
Trong xây dựng Đảng nói chung.
Việc đặt thẳng vấn đề đạo đức trong xây dựng Đảng.
Thể hiện ý chí của Đảng ta quyết tâm đấu tranh.
Với một hiện tượng đã trở nên khá phổ biến.
Được coi sẽ là thách thức đối với vai trò lãnh đạo của Đảng.
Và sự tồn vong của chế độ.
Đại hội 12 điều chỉnh tăng cường xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh và bổ sung xây dựng Đảng về đạo đức.
Vào mục tiêu xây dựng Đảng không chỉ đáp ứng yêu cầu xây dựng Đảng.
Mà còn xuất phát từ thực tiễn tình hình.
Từ quyết tâm giải quyết triệt đề một vấn đề cấp bách.
Đáp ứng nguyện vọng của cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trích đoạn bài.
Xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng, tổ chức và đạo đức của Thạc sĩ Nguyễn Thị Mai Anh.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Vừa bế mạc giữa tháng 10 vừa qua.
Tại hội nghị, một trong những nội dung quan trọng được tập trung thảo luận là.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Về vấn đề này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu rõ.
Chăm lo xây dựng Đảng ta thật sự vững vàng về chính trị, tư tưởng.
Thống nhất cao về ý chí, hành động, trong sạch về đạo đức, lối sống.
Chặt chẽ về tổ chức, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Đủ sức lãnh đạo đưa đất nước ngày càng phát triển.
Đại hội mười hai của Đảng đã đề ra yêu cầu nhiệm vụ.
Xây dựng, chỉnh đốn Đảng với.
10 giải pháp cơ bản đồng bộ.
Trong đó nhấn mạnh phải tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Với trọng tâm là đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.